Do ảnh hưởng của không khí lạnh, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn trời rét đậm kèm theo mưa rả rích.
Nhiệt độ xuống dưới 10 độ C, khu vực vùng núi cao nhiệt độ từ 3 đến 5 độ C.
Trong thời tiết khắc nghiệt như thế này, tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo các địa phương.
Khẩn trương triển khai phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi.
Gia đình ông Hoàng Văn Cẩn ở tiểu khu 3, thị trấn Nà Phặc có gần chục con trâu.
Đây là tài sản lớn nhất của gia đình ông.
Bước vào mùa đông năm nay, biết trước thông tin về diễn biến phức tạp của thời tiết.
Có thể nhiệt độ giảm sâu và kéo dài.
Gia đình ông đã chủ động tu sửa lại chuồng trại nuôi cho cao giáo chắc chắn.
Sử dụng bạt quây chung quanh chuồng cho kín gió.
Thu gom rơm rạ làm thức ăn dự trữ cho trâu trong mùa đông. Hàng năm thì tôi thì cái chuẩn bị thứ nhất là chuẩn bị rơm.
Cũng phải hơn khoảng 2.000 bó để chuẩn bị cho mùa đông. Phải vây cái chuồng thật kín, xong là nước muối này, hàng sáng này, xong là cháo này, nấu cháo cho nó.
Mỗi con cũng phải có đầy đủ một bữa có là có cháo này, đấy, sau đó nước muối, rơm, cỏ voi, rồi chuẩn bị.
Nhưng nếu mà đài thời tiết báo là rét đậm sắp về là mình phải chuẩn bị như thế.
Toàn tỉnh Bắc Kạn hiện có hơn 78.100 con trâu bò, ngựa.
con lợn, 30 700 con dê và trên 1,4 triệu con da cầm.
Trong đó có hơn 24 hộ chăn nuôi theo hình thức bán chăn thả.
Trước khi rét đậm rét hại diễn ra.
Tri cục Thú y tỉnh đã tuyên truyền các biện pháp phòng chống rét cho cây trồng vật nuôi đến người dân.
Năm nay, mấy năm nay thì bà con cũng nâng cao được cái nhận thức của mình đến cư.
Khi đi vào đến cái mùa rét thì bà con cũng hết sức chủ động.
Trong những ngày nhiệt độ giảm sâu kéo dài.
Ngành nông nghiệp tỉnh Bắc Kạn đã yêu cầu bà con dự trữ củi cỏ, cành cây khô để đốt sưởi ấm.
Dự trữ đầy đủ thức ăn cho gia súc, thường xuyên vệ sinh giữ chuồng trại khô ráo.
Nếu nhiệt độ dưới 12 độ C, tuyệt đối không thả rông gia súc.
Bổ sung thêm thức ăn tinh bột như cám ngô, sắn, cám gạo.
Sử dụng củi chấu để đốt sưởi ấm cho gia súc, nhất là bê, nghé và trâu.